Đây là một trong những sự kiện quan trọng hàng đầu của ngành nhiếp ảnh. Định kỳ 2 năm một lần, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam phối hợp tổ chức triển lãm ảnh nghệ thuật Việt Nam.
Triển lãm ảnh nghệ thuật Việt Nam 2018 được tổ chức tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh là một sự kiện nghệ thuật quan trọng trong năm du lịch quốc gia 2018 Hạ Long, Quảng Ninh và chào mừng kỷ niệm 55 năm thành lập tỉnh Quảng Ninh.
Tại lễ phát động, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, trưởng ban chỉ đạo triển lãm, nghệ sĩ nhân dân Vương Suy Biên.
Hy vọng với sự hưởng ứng nhiệt tình của các nhà nhiếp ảnh trong cả nước, sự thông tin kịp thời của các cơ quan thông tấn báo chí, triển lãm ảnh nghệ thuật Việt Nam năm 2018 sẽ có nhiều tác phẩm đạt chất lượng nội dung nghệ thuật tốt.
Phản ánh sinh động đời sống xã hội Việt Nam, những chuyển biến và thành tựu trong công cuộc đổi mới, hội nhập trên các lĩnh vực kinh tế, chính trị, văn hóa, xã hội, an ninh quốc phòng.
Phản ánh được những nét đẹp của thiên nhiên, đất nước, con người Việt Nam nói chung và của tỉnh Quảng Ninh.
Nói riêng, để lại nhiều ấn tượng, cảm xúc sâu sắc trong lòng công chúng.
Từ ngày 12 đến hết ngày 14 tháng 5, tại thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang sẽ diễn ra Liên hoan hát then đàn tính các dân tộc Tày, Nùng, Thái toàn quốc lần thứ 6 năm 2018.
Lễ khai mạc diễn ra vào 19 giờ ngày 13 tháng 5 tại sân quảng trường 26 tháng 3, thành phố Hà Giang.
Liên hoan thu hút 14 đoàn của 14 tỉnh thành phố có di sản then.
Tham gia như Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Thái Nguyên, Bắc Giang, Quảng Ninh, Yên Bái, Lào Cai, Sơn La, Điện Biên, Lai Châu và Đắk Lắk.
Liên hoan năm nay, ngoài các hoạt động chính như biểu diễn, thi hát then, đàn tính, giao lưu giữa nghệ nhân với khán giả của các đoàn then tham dự liên hoan.
Còn có trưng bày gian hàng giới thiệu sản phẩm và triển lãm ảnh về di sản văn hóa then các dân tộc Tày, Nùng, Thái, Việt Nam và tỉnh Hà Giang.
Giới thiệu nghề dệt vải truyền thống của các dân tộc Tày Nùng Thái.
Đây là cơ hội để tỉnh Hà Giang quảng bá giới thiệu với nhân dân trong nước và bạn bè quốc tế về hình ảnh con người và mảnh đất Hà Giang.
Bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa truyền thống các dân tộc tỉnh Hà Giang nói chung và dân tộc Tây, Nùng, Thái nói riêng.
Tối ngày 3 tháng 5, tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra chương trình biểu diễn âm nhạc truyền thống Colombia do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và Đại sứ quán Colombia tại.
Việt Nam phối hợp tổ chức.
Tới dự chương trình biểu diễn có Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Đặng Thị Bích Liên, bà Claudia Liliana Zambrano Naranjo.
Đại diện trưởng đoàn ngoại giao của Colombia tại Việt Nam.
Thay mặt cho chính phủ Colombia, bà Claudia Liliana Zambrano Naranjo gửi lời cảm ơn chân thành tới chính phủ Việt Nam.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tạo điều kiện để âm nhạc marimba của Colombia và những điệu hát.
Vùng Thái Bình Dương do nhóm Pambi trình bày đến với công chúng Việt Nam, nhạc marimba và các khúc hát điệu nhảy vùng Nam Thái Bình Dương của Colombia.
Đã được UNESCO đưa vào danh sách các di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại từ năm 2000.
Đây là sự kiện mở đầu cho những hoạt động chào mừng 40 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Colombia vào tháng 1 năm 2000.
Cũng trong tuần qua, tại Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam đã diễn ra chương trình hòa nhạc.
Kỷ niệm 45 năm quan hệ Việt Nam Hà Lan.
Trong 2 ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 5 tại Hà Nội, Ban vận động thành lập Liên đoàn Cờ tướng Việt Nam.
Tổ chức Đại hội đại biểu thành lập Liên đoàn Cờ tướng Việt Nam nhiệm kỳ 2019.
Trong khuôn khổ đại hội, sáng ngày 6 tháng 5, đoàn chủ tịch đã công bố danh sách 39 người trúng cử.
Ủy viên Ban Chấp hành và 13 người trúng cử Ban Thường vụ Liên đoàn Cờ tướng Việt Nam nhiệm kỳ.
Phát biểu tại đại hội, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Lê Khánh Hải đề nghị.
Để hoạt động cờ tướng được phát triển đúng hướng, quy tụ các nguồn lực trong xã hội.
Nhằm tiếp tục xây dựng, phát triển phong trào môn cờ tướng rộng khắp cả nước.
Và nâng cao thành tích thi đấu của vận động viên cờ tướng Việt Nam tại đấu trường quốc tế.
Đáp ứng được yêu cầu hội nhập quốc tế trong giai đoạn hiện nay.
Liên đoàn Cờ tướng Việt Nam tập trung thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm.
Phối hợp chặt chẽ với các địa phương, ngành để đẩy mạnh phát triển các câu lạc bộ, hội cờ tướng.
Đặc biệt quan tâm mở rộng đối với người chơi là học sinh, sinh viên.
Đổi mới và hoàn thiện hệ thống thi đấu từ trung ương đến địa phương.
Xây dựng thống nhất chương trình huấn luyện chuyên môn vận động viên, hướng dẫn viên, trọng tài cờ tướng.
Sáng ngày 6 tháng 5 tại Điện Biên đã diễn ra lễ khai mạc Đại hội Thể dục Thể thao tỉnh Điện Biên lần thứ 10 năm 2000.
Tham gia Đại hội thể dục thể thao lần thứ 10 có 19 đoàn vận động viên đến từ 10 huyện thị thành phố.
Và các khối đoàn thể, lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh với trên 1.000 vận động viên thi đấu ở 16 môn.
Gồm bóng đá, điền kinh, bóng chuyền, bóng bàn, cầu lông, việt giã, cờ vua, cờ tướng, quần vợt, bắn nỏ, đẩy gậy.
Tung còn, tù lù, cà kheo, mang các vật nặng và kéo co.
Thưa quý vị và các bạn, biển Tam Thanh cách trung tâm thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam 10 km về phía đông.
Nằm lặng lẽ sau rừng chắn sóng là bãi tắm sạch đẹp trong lành, bãi cát trắng thoải dài còn nguyên sơ.
Đây là điểm đến không thể bỏ qua trong hành trình khám phá những vẻ đẹp tiềm ẩn của vùng đất Quảng Nam.
Quảng Nam thuộc vùng duyên hải Nam Trung Bộ. Đây là quê hương của hai di sản.
Văn hóa thế giới. Hội An và Mỹ Sơn và nhiều làng nghề truyền thống.
Những năm gần đây, Quảng Nam còn có những điểm đến thu hút rất đông du khách, đó là những làng du lịch cộng đồng.
Có thể kể tới một trong số những làng du lịch cộng đồng nổi tiếng là làng Bích Họa Tam Thanh, huyện Tam Kỳ và Tam Hải ở huyện Núi Thành.
Tam Thanh nằm cách thành phố Tam Kỳ khoảng 10 km về phía đông, một làng biển truyền thống bình dị.
Các gia đình ở đây sống chủ yếu bằng nghề đi biển, cuộc sống không quá giàu có nhưng cũng không quá khó khăn.
Nguồn thu nhập chính mỗi ngày đều từ biển. Bởi thế, người miền biển nói chung và ở Tam Thanh nói riêng đều có chung tín ngưỡng thờ cá ông.
Thậm chí ở đây còn có cả nghĩa địa dành cho những ông.
các gia đình đã từng trôi giặt về
Miếu Ngư Ông Rêu Phong phủ kín, không biết được xây dựng từ năm nào, nhưng chắc chắn đây là nơi mà mỗi người dân làng chài gửi gắm niềm tin của mình.
Ngoài văn hóa truyền thống, Tam Thanh hấp dẫn du khách bởi vẻ đẹp của một bãi biển hoang sơ.
Một bãi biển dài với bờ cát thoải mịn, sóng dịu dàng, không quá lớn, rất phù hợp cho việc tắm biển.
Vì vậy mà ngày càng có nhiều du khách tới đây, đặc biệt vào những tháng hè.
Là một làng du lịch cộng đồng nên khi tới đây, mỗi du khách có thể tự cho mình hòa nhập vào cuộc sống của người địa phương.
Cùng tham gia vào sinh hoạt đời thường để có thêm nhiều trải nghiệm.

Thu hút du khách bởi diện mạo mới mẻ của mình với những bức bích họa lớn trang trí mỗi ngôi nhà, mỗi bức tường.
Những bức tranh đã làm cho làng chài vốn bình dị giờ bừng lên bởi sắc màu tươi tắn.
Du khách sẽ cảm thấy như đang đứng trong không gian một bảo tàng nghệ thuật ngoài trời.
Không chỉ có tranh tường mà nhiều vật dụng khác cũng được tô điểm để trở thành các tác phẩm nghệ thuật.
Đây là thành quả của một dự án xã hội được thực hiện bởi các họa sĩ Hàn Quốc.
Mỗi bức tường, mỗi ngôi nhà, thậm chí là mảng tường nham nhở cũng được phủ lên nó những mảng màu theo từng chủ đề đầy sáng tạo.
Bàn tay tài hoa của người họa sĩ đã phủ phép cho những ngôi nhà cấp 4 cũ kỹ một diện mạo hoàn toàn khác biệt.
Nghệ thuật nhưng rất hài hòa mà phải tận mắt chiêm ngưỡng mới thấy.
Chỉ vài bước chân là ra tới biển.
Du khách không thể bỏ qua con đường thuyền thúng nghệ thuật mới được khánh thành cách nay chưa lâu.

Giảng viên trường Đại học Kỹ thuật.
và thiết kế Singapore.
Các họa sĩ nổi tiếng của Hội Mỹ thuật Việt Nam và Chi hội Mỹ thuật Quảng Nam.
Cũng chính bởi những dự án nghệ thuật cộng đồng này mà giờ đây làng biển Tam Thanh được gọi bằng tên mới, làng nghệ thuật cộng đồng.
Mỗi chuyến ra khơi chỉ với những ngư cụ thô sơ.
Nhưng những chiếc thuyền ba lá mỏng mảnh vẫn hàng ngày rời bãi ra khơi.

Mênh mông, thế nhưng với những con.
Với những bữa cơm chiều của các gia đình.
Có lẽ được thưởng thức những món ăn từ hải sản vừa được bắt lên từ biển đối với mỗi du khách là điều tuyệt vời.
Sự tươi ngon tự nhiên, không cần tới những thao tác chế biến cầu kỳ là những dư vị đọng mãi khiến bạn khó có thể nào quên.
Với vẻ đẹp của một làng biển bình dị, Tam Hải đã được biết tới như một địa chỉ du lịch cộng đồng của Quảng Nam.
Điểm đặc biệt của làng biển Tam Hải là những ngôi nhà ở đây cũng được phủ lên bởi sắc màu trang trí bằng những bức vẽ lớn.
Vì vậy mà Tam Hải trở thành làng bích họa thứ hai ở Quảng Nam.
Những bức vẽ nghệ thuật này được thực hiện bởi các sinh viên Việt Nam trong một chương trình hoạt động cộng đồng từ năm 2000.
Những bức vẽ sống động xoay quanh chủ đề về cuộc sống của những người dân làng biển bao đời.
Nghệ thuật hội họa và chất liệu của cuộc sống, lao động sản xuất, hòa quyện trong mỗi bức tranh tường.
Làm cho mỗi du khách khi đặt chân tới đây đều cảm thấy rất thú vị.
Những giá trị cộng đồng được nâng cao để làm nên ấn tượng của một điểm đến.
Điều này thực sự là một thành công trong nỗ lực xây dựng mô hình du lịch cộng đồng ở Quảng Nam.
Bình yên và nhiều thơ mộng là những giá trị mà Tam Hải đem tới cho mỗi du khách khi tới đây.
Mỗi mùa hè tới Tam Thanh hay Tam Hải lại là những địa chỉ dừng chân của du khách gần xa.
Đó cũng là lời mời gọi du khách bốn phương tới Tam Thanh, Tam Hải.
Trên hành trình du lịch Quảng Nam, về với vùng đất của những di sản của vũ khúc Trăm quyến rũ, của Mỹ Sơn và phố thị Hội An cổ kính.
Những hình ảnh về làng bích họa Tam Thanh đã khép lại chuyên mục Văn hóa thể thao và du lịch tuần này.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chuyên mục sau.